Chiều ngày 11 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo doanh nghiệp tỉnh Long An về tình hình sản xuất nông nghiệp trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch nCoV.
Long An có gần 9.600 ha trồng thanh long, năng suất khoảng 321 tạ một ha, sản lượng 317.932 tấn. Hiện tại thanh long đang vào vụ thu hái, nhưng tình hình tiêu thụ đang gặp nhiều khó khăn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao những hành động thiết thực kịp thời của các doanh nghiệp giữ mức giá thu mua 12.000 đồng một kg từ ngày mùng 2 Tết đến nay, đánh giá cao sự chung tay của toàn xã hội đồng hành cùng người nông dân.
Tích cực ủng hộ nông sản Việt Nam.
Cũng tại buổi làm việc, đoàn công tác đã chứng kiến sự cam kết đồng hành cùng người nông dân và nông nghiệp Việt Nam của nhiều doanh nghiệp tổ chức như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, chuỗi siêu thị Co.op Mart, Quỹ khởi nghiệp xanh, Công ty cổ phần đầu tư Lavifood.